Ngày 6 tháng 2 năm 2017 thì sau khi nhận được cái thông tin của quần chúng dân báo là phát hiện một cái bao tải có mùi phát ra cái mùi hôi thối tại địa bàn ấp 1 Phước Bình.
Sau khi nhận được thông tin thì tôi cùng các đồng chí trong lực lượng công an xã triển khai chạy xuống cấp tốc xuống hiện trường.
Khả năng làm nghề là phục vụ trong vũ trường hoặc quán bar.
Thứ hai là ở các quán bia ôm, thứ ba quán cà phê đèn mờ và thứ tư không loại trừ khả năng.
Nạn nhân có khả năng là gái bán dâm.
Mà ở địa bàn Đồng Nai thì trong xung quanh khu vực đó là gồm có xã Phước Bình, xã Phước Thái.
Xã Long Phước và xã Tân Hiệp.
Thì không có là các cái quán bar vũ trường cũng như không có quán karaoke và cà phê ôm.
Cũng như ít xuất hiện gái mại dâm.
Vậy cô gái bị giết là ai?
Khu vực huyện Long Thành mấy hôm trước khi phát hiện ra xác chết, trời mưa to.
Độ ẩm và lượng mưa lớn trong mấy ngày đã khiến cho cái xác phân hủy nhanh.
Các đầu ngón tay của tử thi đều bị trương phình, bong tróc, rất khó lấy dấu vân tay.
Đội kỹ thuật hình sự đã phải tiến hành nối ghép.
Phục dựng thành mẫu vật hoàn chỉnh.
Rồi đối chiếu dấu vân tay trong tàng thư chứng minh nhân dân của Công an tỉnh Đồng Nai.
Chúng tôi thu thập cái địa chỉ vân tay của nạn nhân để chi để về coi như chúng tôi tra cứu.
Trước mắt thì chúng tôi tra cứu ở tỉnh Đồng Nai thì đặc biệt không có.
Không có cái trong tàng thư chứng minh.
Từ đó thì chúng tôi về là chuẩn bị để làm thủ tục hồ sơ để tra cứu ở bộ.
thì đó là cơ quan điều tra là phòng quan sát hành sự
đó là cơ quan điều tra là phòng quan sát hành sự

Một cái thông tin là có người đem chứng minh đến thì chúng tôi là xem trên cái điểm chỉ vân tay của trên chứng minh.
Cũng như là cái điểm chỉ vân tay mà chúng tôi thu được là xác định coi như là khả năng là một người.
Mà đồng ý và cộng thêm với vấn đề những cái mô tả về quần áo, nhất là cái dấu vết xăm.
Dấu vết xăm là cái cơ bản nhất.
Là gia đình chỉ là đúng là kia là của nạn nhân đó.
Ngay sau khi có kết luận của phòng kỹ thuật hình sự.
Công an tỉnh Đồng Nai và các tài liệu liên quan xác định đây là vụ trọng án đặc biệt nghiêm trọng.
Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đã quyết định thành lập ban chuyên án.
Chỉ đạo lực lượng hình sự.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra, làm rõ nhằm trấn an dư luận.
Nạn nhân tên Trần Thị Thanh Hoàng, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Nạn nhân bị hung thủ tấn công từ phía sau.
Ong ïa phi.
Vùng cổ bị cắt bằng một vật sắc nhọn.
nạn nhân bị hạng
Và có dấu hiệu ngạt cơ học.
Thời gian nạn nhân tử vong khoảng 3 tới 5 ngày trước khi phát hiện.
Người nhà nạn nhân cho biết.
Trước khi chết, nạn nhân làm nhân viên tại một quán cà phê.
Ở xã Mỹ Xuân.
Huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào ngày 31 tháng 1 năm
Tức mùng 4 Tết âm lịch.
Nạn nhân xin ngủ.
Và hẹn 2 ngày sau sẽ quay lại làm việc.
Tuy nhiên tới ngày 16 Tết.
Nữ nhân viên không trở lại.
Khi gọi vào số điện thoại của Hoàng.
Thì không liên lạc được.
Nghi quan sử dụng xe máy hiệu Attila màu đỏ.
những chuyển sót hai mươi hai k một hai nghìn hai trăm linh hai
Và chiếc điện thoại Oppo.
Ngay tại hiện trường nơi phát hiện xác chết.
Thì tài sản của nạn nhân hoàn toàn biến mất.
Sau khi họp ban chuyên án.
Các điều tra viên tập trung xác.
Minh mối quan hệ của nạn nhân trước khi bị giết.
Đặc biệt chú ý đến những đối tượng.
Đi lại với nạn nhân. Trong ngày 31 tháng 1.
và 1 tháng 2 năm 2017.
Cơ quan cảnh sát điều tra đặt ra giả thuyết.
Là hung thủ phải là người có quen biết.
Cho nạn nhân.
Có khả năng do ghen tuông tình ái.
hoặc nợ nần tiền bạc không trả.
Vừa dẫn đến giết người cướp tài sản.
Không loại trừ các nguyên nhân khác.
Đối tượng có thể từ 1 đến 2 tên trở lên.
Và có sự am hiểu nhất định về địa bàn.
Sau khi xác định được là nạn nhân.
Là cái người bán cà phê tại cái tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu.
Thì ngay trong thời điểm này chúng tôi đã có trao đổi.
Và sự phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Của Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và công an huyện Tân Thành.
Xác định đây là nhiệm vụ chung.
Và khả năng thủ phạm.
Hiện trường chính là tại địa bàn Bà Rịa Vũng Tàu.
Do đó công an Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã ngay lập tức cử cán bộ.
Có kinh nghiệm phối hợp với chúng tôi.
Rà soát các cái điểm nghi vấn.
Lên danh sách các đối tượng nghi vấn.
Mà nạn nhân đã có quan hệ.
Ở địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Căn cứ vào cái mối quan hệ của nạn nhân.
Ở đây chúng tôi cũng nói rằng.
Nhất là việc sàng lọc các đối tượng.
Rất là khó khăn phức tạp.
Vì nạn nhân là người bán quán cà phê.
Nhưng lại còn là kiêm luôn cả.
Hành nghề mại dâm cho các đối tượng.
Mà quan hệ với nạn nhân.
Rất là nhiều, nhiều thành phần.
Nhiều đối tượng.
Nhiều nơi khác nhau.
Cho nên là có do là đặc điểm nghề nghiệp của nạn nhân.
Cho nên nạn nhân có thể che giấu những cái.
Có những mối quan hệ mà nạn nhân.
Không thể nói cho bạn bè và gia đình biết.
Hàng chục trinh sát.
Điều tra viên đã phải xuống các cơ sở.
Để thu thập thông tin.
Sàng lọc những nam giới.
Có độ tuổi từ 20 đến 50 tuổi.
Sinh sống trên địa bàn thành phố Vũng Tàu.
Mở rộng diện tìm kiếm sang cả những vùng lân cận.
Song kết quả vẫn không khả quan hơn.
Hoàn toàn chẳng có lấy bất cứ một thông tin nào.
Hé lộ về đặc điểm nhận dạng đối tượng.
Ngay cả khi trích xuất hình ảnh camera an ninh.
Ở các tuyến đường.
nhà dân bên đường.
Để thu thập chứng cứ hình ảnh.
Lưu người nhà nạn nhân mất tích.
Tuy nhiên cũng không có gì khả quan.
Không nản chí.
Các điều tra viên quay ngược lại.
Của những quán cà phê võng.
nơi nạn nhân đã làm việc trước khi bị giết.
Để tìm hiểu khách hàng hoặc bạn bè.
Nam giới của nạn nhân.
Một thông tin quý giá được hé mở.
Chủ quán cà phê và người bạn của nạn nhân nói rằng.
Trước thời điểm mất tích bí ẩn.
Hoàng đã đăng hình ảnh với bạn trai.
Khi đi chơi ở bãi biển Vũng Tàu.
Từ đầu mối này.
Lập tức một tổ điều tra xuống Vũng Tàu.
Tập trung xác minh.
Nhiều người có quan hệ với nạn nhân.
Đã được mời lên lấy lời khai.
Chúng tôi tiến hành đi sâu vô cái chỗ là nạn nhân.
Là có mối quan hệ ở đâu, ra sao, như thế nào.
Cùng với ai, làm gì, ở đâu.
Chúng tôi tập trung vô chỗ nạn nhân.
Thì chúng tôi mới tìm ra được là.
Tất cả những người cùng bán quán với nạn nhân.
Là khai báo là nạn nhân đi thì thường xuyên.
Là quan hệ với lại số thanh niên.
Là ở khu vực xã Mỹ Xuân của huyện Tân Thành, Bà Rịa Vũng Tàu.
Và nạn nhân cũng có hai là người cặp bồ với.
cũng ở tân thành
Cũng ở Tân Thành thì chúng tôi.
Tiến hành chúng tôi làm việc.
Hai người đàn ông có liên quan chuyện tình cảm với nạn nhân.
Được mời lên cơ quan điều tra.
Tuy nhiên, họ đều có các chứng cứ chứng minh về thời gian, địa điểm.
Vì vậy được loại khỏi công tác rà soát.
Khi mà chúng tôi phát hiện được nạn nhân.
Thì tôi có mời cái là bạn trai của nạn nhân ra lên làm việc.
Thì bạn trai của nạn nhân khai là chiều ngày mà nạn nhân mất tích.
Khi bạn trai của nạn nhân là đi ăn tối cùng với nạn nhân.
Ăn cơm buổi chiều á.
Thì có một người gọi liên tục vô máy điện thoại của nạn nhân.
Sau khi đó nạn nhân đi về nhà xong rồi là đi.
Coi như sau đó là đến 19 giờ tối ngày hôm đó là coi như nạn nhân mất tích luôn.
Vậy ai là người đã gọi điện cho nạn nhân?
Có phải hung thủ hay đối tác làm ăn?
Ban chuyên án đã tiến hành một cuộc họp bất thường để tìm ra khúc mắc ở đâu.
Một hướng điều tra khác mà ban chuyên án cần quan tâm.
Là rà soát các hiệu cầm đồ, mua bán điện thoại, xe máy cũ trong thành phố Vũng Tàu.
và địa bàn huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Nhằm truy tìm tang vật là chiếc điện thoại Oppo và xe máy Attila màu đỏ.
Bởi vì nếu tìm ra tang vật.
Có thể truy ngược ra được đối tượng hung thủ của vụ.
Án. Chúng tôi nhận định.
Thì đối tượng sau khi gây án có thể đưa vào các tiệm cầm đồ, các dịch vụ cầm đồ.
Cũng thể mua bán cho trôi nổi.
Và có thể cầm cố ở các nơi khác để có thể là tiêu thụ.
Thì từ đó chúng tôi tập trung ra thông báo truy tìm tung tích.
Vừa một mặt ra truy tìm vật chứng.
Đến tất cả các tiệm cầm đồ, đến tất cả các dịch vụ cầm đồ.
Đến tất cả các nơi mua bán xe cộ.
Và liên hệ tất cả chính quyền địa phương rà soát lại tất cả các điểm này.
Nếu phát hiện ra vật chứng thì thông báo cho cơ quan điều tra ngay.
Đây cũng là một trong những công tác mà gặp rất nhiều khó khăn.
Vì hiện tại các dịch vụ cầm đồ trong khu vực rất nhiều tư nhân.
Cùng có giấy phép cũng có.
Đưa về lại không tìm thấy vật chứng của vụ án.
Có khả năng hung thủ đang cầm hoặc tẩu tán ở địa bàn khác.
Tuy nhiên, khi trinh sát xác minh tại huyện Tân Thành thì có xuất hiện dấu hiệu khả nghi.
Tiếp tục mở rộng điều tra thì xác định là tại cái quán.
Là tiệm cầm đồ Việt do chủ tiệm là Vương Tuấn Thủy.
Ở khu phố Tân Ngọc của xã thị trấn Phú Mỹ.
Huyện Tân Thành.
Có một nguồn tin là có một người đem xe hiệu Atela màu đỏ.
Đến cầm cố tại cái tiệm cầm đồ đó.
Trước cơ quan điều tra thì chủ tiệm Vương Tân Thủy không có thừa nhận là.
Có cầm một chiếc xe của một thanh niên.
Có ghi chứng số chứng minh nhân dân và số điện thoại.
Đúng như nhận định, chỉ trong thời gian ngắn.
Điều tra viên xác định danh tính đối tượng khả nghi.
tên là huỳnh ngọc phương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
1985, ngụ ấp Phú Thạnh, xã Mỹ Xuân, huyện Tân Thành.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đặc biệt, Phương vốn là đối tượng cờ bạc.
Thường xuyên là khách quen của các quán cà phê đèn mờ.
hiện tại đang làm việc tại khu công nghiệp mỹ xuân huyện tân thành

huyện tân thành lĩnh bà nghị vũng tàu
Phương này là có mối quan hệ thường xuyên đến tiệm uốn tóc của nạn nhân.
Và có thường xuyên đi uống nước chung với nạn nhân.
Tìm hiểu cái mối quan hệ của Phương cùng với nạn nhân.
Và ngày xảy ra vụ án thì là đối tượng là đi đâu như thế nào.
Thì trùng lập với lại một cái thời điểm là phát hiện ra cái chiếc xe của nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã có trong tay đầy đủ chứng cứ.
Khẳng định Phương là nghi can số 1.
Nên tổ công tác xác định cần phải truy bắt nhanh, nếu không hắn sẽ trốn sang địa phương khác hoặc vượt biên. Chiều ngày 9 tháng 2 năm 2017, ban chuyên án đã nắm được thông tin y đang làm việc tại công ty Nhôm tại khu công nghiệp Mỹ Xuân B1, huyện Tân Thành, nên đề ra phương án vây bắt, chốt chặn nhiều tuyến đường, khả năng đối tượng có thể tẩu thoát. Sáng.

Được công cụ gây án là ống tuýp sắt, băng keo và con dao Thái Lan. Qua quá trình đấu tranh, bước đầu Phương khai nhận mình là người đã giết chị Hoàng rồi vứt xác phi tang. Vào chiều ngày 1 tháng

Các người thân trong gia đình tôi và mẹ của Hồng và gia đình của Hồng và bạn bè anh em dòng họ của hai bên tha lỗi lầm của tôi đã gây ra.
Sát hại nạn nhân Hoàng. Cái bài học mà để cho mọi người lưu ý tới là có thể rằng chị Hoàng này nói với gia đình là sẽ đi làm ăn xa.

Mà nó sẽ bảo đảm an toàn và hạnh phúc hơn. Vụ án đã thể hiện tinh thần trách nhiệm cao của lực lượng công an tỉnh Đồng Nai, đồng thời.

là sợ là trần phương lẩn trốn ra
hãy xem video này để thấy thêm thông tin

thì các bạn nhớ đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Đều sinh sống tại mấy xã lân cận thuộc huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Các đối tượng trên đều được các điều tra viên đưa vào diện theo dõi.
Tô Mậu và Khánh Hòa là hai xã miền núi, có nhiều đồng bào dân tộc sinh sống rải rác.
Vì thế việc đi lại nắm tình hình, truy tìm tung tích hung thủ gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, các điều tra viên đi đến đâu cũng được sự giúp đỡ nhiệt tình của bà con nhân dân.
Một thông tin vô cùng quý giá được bà con cung cấp đó là sau khi vụ án xảy ra một ngày.
Họ thấy Hà Kế Toại ở xã Tô Mậu vào đêm xảy ra vụ án.
Toại đi đâu mà đến 4 giờ sáng mới thấy về đến nhà.
Hà Kế Toại chính là một trong những cái tên được bà con tố giác qua thư tố giác tội phạm.
Nhận định rất có thể Hà Kế Toại có liên quan đến vụ án.
Để đối tượng tình nghi không có thời gian lẫn trốn.
Đội điều tra phối hợp với công an xã lập tức triệu tập Hà Kế Toại.
Và một số thanh niên không nghề nghiệp, lêu lỏng hay trộm cắp vặt lên Ủy ban Nhân dân để làm việc.
Thật bất ngờ trong buổi làm việc với cán bộ điều tra.
Đối tượng Hà Kế Toại đã khai toàn bộ sự việc liên quan đến cái chết bí ẩn của chị Nguyễn Thị Thu Hường.
Lúc 1 giờ 30 phút buổi sáng.
Lúc đó Trúc đi về cả bọn em.
Kiểm ra ngoài, gặp Trúc khoảng 15 phút thì Kiểm vào.
Rồi nói với bọn em là Trúc giết người, rồi bọn em ra hỏi Trúc.
Mấy hôm sau thì nó cũng không nói gì.
Bọn em nhìn trên người thì toàn bùn với máu.
Lúc Trúc cho em số tiền 5 triệu 2 thì bọn em cũng nhận.
Vì không hiểu luật pháp nên bọn em đã lấy.
Số tiền của Trúc để tiêu xài.
Vào đêm xảy ra vụ án thì đối tượng Lý Văn Trúc.
Vào khoảng tầm 1 giờ có đến gặp Toại.
Trong tình trạng là quần áo bẩn, có vết máu.
Chính vì vậy đó, những thông tin quan trọng đó.
Nên chúng tôi nhận định đây là một đầu mối rất là quan trọng trong vụ án.
Và xác định đối tượng Lý Văn Trúc là đối tượng hiểm nghi số 1 trong vụ án này.
Sau khi các thông tin đều được xác thực.
Ngay lập tức, một mũi điều tra đã được cử đến nhà.
Lý Văn Chức ở xã Động Quang, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Xác minh thông tin.
Người nhà cho biết Chức đã bỏ nhà đi mấy hôm nay.
Không ai biết Chức đi đâu, gọi điện thoại thì không liên lạc được.
Vì gia đình hoàn cảnh khó khăn, Chức ở cùng với mẹ, anh và chị dâu.
Bình thường Chức cũng không mấy khi có ở nhà.
Hay đi lang thang và thường xuyên trộm cắp tiền của gia đình.
Vì nói chung là gia đình khó khăn.
Ông bà thì bà bị tai nạn từ lúc thuở nhỏ.
Mất sức lao động, ông thì ông nói chung ông bà mù chữ.
Xác định Lý Văn Chức chính là đối tượng đã giết chị Nguyễn Thị Thu Hường.
Thì các mũi trinh sát được cử đi truy tìm tung tích của Lý Văn Chức.
Đến sáng ngày 7 tháng 11 năm 2015.
Có thông tin Chức sẽ có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Đội trọng án lập tức lên phương án bắt Lý Văn Chức ngay tại bệnh viện.
Đối tượng Lý Văn Trúc sẽ về bệnh viện tỉnh Yên Bái.
Vì vậy chúng tôi đã bố trí các chốt, các lực lượng theo dõi.
Và vấn đề chúng tôi đặt ra là phải bắt bằng được Trúc ở ngoài sảnh.
Vì ở trong bệnh viện có rất nhiều bệnh nhân.
Người yếu, người già yếu.
Vì vậy phải bắt bằng được Trúc ở ngoài cổng bệnh viện.
Không như khi mà để cho Trúc mà vào đến bên trong bệnh viện.
Thì sẽ rất là nguy hiểm.
Có thể đối tượng Lý Văn Trúc sẽ khống chế con tin.
chín h sáng ngày bảy tháng mười một năm hai nghìn mười năm
Đội trọng án di chuyển đến khu vực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Một mũi sẽ bố trí tại khu vực gần cổng bệnh viện.
Để theo dõi sự di chuyển của đối tượng.
Mũi còn lại sẽ đón lõng khu vực bên.
Trong cổng bệnh viện.
Đúng như dự đoán, vào khoảng 12 h 30 phút cùng ngày.
Đối tượng Lý Văn Chức đã xuất hiện đi trên một chiếc taxi.
Dừng lại ngay cổng bệnh viện.
Các trinh sát được lệnh không bắt đối tượng ở ngoài đường.
Vì nếu xảy ra sơ suất, đối tượng sẽ dễ bề tẩu thoát.
Đợi đối tượng di chuyển vào phía trong cổng bệnh viện.
Vị trí này có một khoảng trống rất dễ ra tay.
Đúng như dự đoán.
Khi đối tượng di chuyển qua cổng bệnh viện.
Vào bên trong đến khu vực trước cửa phòng khám.
Thì phát hiện mình bị theo dõi.
Lý Văn Chức định chạy trốn.
Nhưng ngay lập tức hắn đã bị bắt ngay sau đó.
Đối tượng Lý Văn Chức, sinh năm 1995, trú tại xã Động Quang, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận.
Do ham chơi, lười lao động nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Vì biết chị Hường thường mua sắn tươi và với số lượng lớn.
Chức nghĩ chắc chị có nhiều tiền trong nhà nên đã nhiều lần dòm ngó nhà chị.
Rạng sáng ngày 5 tháng 11 năm 2015, Lý Văn Chức đến khu vực nhà chị Hường tìm cách đột nhập vào nhà chị.
Và lúc đấy, cửa nhà chị Hường bỗng nhiên mở, chị Hường ra ngoài đi vệ sinh.
Lợi dụng lúc này, Chức lẻn vào trong nhà, chui vào gầm giường của chị Hường, chờ thời cơ.
Chức đã xô xát với chị Hường, chị Hường cắn vào tay của Chức khiến cho tên này bị thương chảy máu.
Hai người đuổi nhau đến vườn ngô đã thu hoạch thì Chức dùng tay siết cổ chị Hường khiến cho nạn nhân ngất xỉu.
Lợi dụng lúc chị kiệt sức trong quá trình giằng co, đối tượng cởi quần áo trên người của chị Hường.
Và trói chặt hai tay của chị ra phía sau, vứt chị xuống suối.
Chức quay trở lại ngôi nhà, lục lấy số tiền 25 triệu đồng.
Hắn không lấy xe máy, điện thoại vì dễ bị lộ và cũng để đánh lạc hướng điều tra của cơ quan chức năng. Em chẳng biết nói gì đâu.

Vì ham chơi, lười lao động lại muốn có tiền tiêu xài.
Lý Văn Chức đã gây ra cái chết cho chị Nguyễn Thị Thu Hường.
Vụ án làm rung động cả một vùng quê, khiến người dân hoang mang, lo sợ.
Chỉ trong vòng hơn 50 giờ đồng hồ điều tra phá án, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái đã làm sáng tỏ vụ án.
Bắt hung thủ để pháp luật trừng trị, đem lại lòng tin cho nhân dân.
Giết người thì phải định tội.
Mới bước vào tuổi 21, cái tuổi đẹp nhất mở ra cánh cửa cuộc đời của.
Mỗi con người.
Thế nhưng Lý Văn Chức đã tự tay đóng cánh cửa ấy lại.
Mọi sự hối hận giờ đây đã quá muộn màng.
Em chẳng biết nói gì đâu chị ạ, nói chung là em gây ra tội thì nói chung là em cũng không.
nói chung là em gây ra tội
Nhỏ nữa. Nên là em cũng không biết nói gì hơn đâu, nói chung là em chỉ muốn gửi lời xin lỗi đến gia đình và hai đứa nhỏ thôi chị. Một cô gái nằm sấp, không quần, lộ ngực, ngưng thở cách nhà 500 mét.

Đã phát hiện một xác chết lõa thể. Thông tin trên nhanh chóng.
nên là em cũng không biết nói gì hơn đâu

Báo của quần chúng nhân dân là tại khu vực ống dẫn khí có một cái xác chết là nữ, thì bản thân là tôi là cảnh sát khu vực thì tôi đã trực tiếp.
ngưng thở cách nhà nằm sấp không quần lộ ngực ngưng thở cách nhà nằm sấp

cảnh tượng kinh hoàng đã khiến nhiều người không khỏi dùng mình
công an đã nhanh chóng truy lùng để tìm ra tên sát nhân biến thái

Đường này, tại vì hồi nào tới giờ thì con đường này nó chưa bao giờ xảy ra những cái việc gì.